người chưa có thẻ bảo hiểm y tế đây là thông tin vừa được bộ y tế cho biết
Bị thương lại là lấy lực lượng dân quân đi khiêng ra giúp họ. Đường vào Nam năm xưa giờ đã đổi khác, nó chỉ lưu dấu ít ỏi ở hiện trường nhưng lại nhiều trong ký ức của người lớn. Đường vào Nam năm ấy ở vùng thượng nguồn sông Bến Hải giờ đã có những cây cầu vững chãi nối đôi bờ, đưa các em nhỏ hồn nhiên cắp sách đến trường. Trong bài học của các em đã có những trang sách viết về thế hệ cha anh mình. Vì đất nước, họ đã sống và chiến đấu như thế. Trong phần tiếp theo của chương trình, không đồng loạt tăng viện phí từ ngày 1 tháng 6. Xen canh phù hợp đem lại hiệu quả kinh tế cao tại Đắk Lắk. Sẽ không đồng loạt tăng viện phí đối với những người chưa có thẻ bảo hiểm y tế. Đây là thông tin vừa được Bộ Y tế cho biết. Việc tăng giá dịch vụ khám chữa bệnh ngoài bảo hiểm sẽ phải thực hiện theo lộ trình.
Bộ Y tế sẽ quy định mức tăng và thời điểm tăng cụ thể đối với từng bệnh viện thuộc hạng đặc biệt và hạng 1.
Còn những bệnh viện từ hạng 2 trở xuống sẽ do các địa phương quy định.
Việc tăng viện phí phải bảo đảm không ảnh hưởng đến chỉ số giá tiêu dùng.
Trước đó, thông tư số 02 của Bộ Y tế quy định từ ngày 1 tháng 6 năm 2017 sẽ áp dụng mức giá tối đa.
Đối với các dịch vụ khám chữa bệnh ngoài phạm vi thanh toán của bảo hiểm y tế.
Để bảo đảm sự bình đẳng giữa người có thẻ bảo hiểm y tế và người không.
Theo Giám đốc Công an thành phố Cần Thơ, lực lượng công an thành phố sẽ tiến hành kiểm tra toàn bộ hoạt động vận chuyển cát trên sông.
Thuộc địa bàn thành phố Cần Thơ để chống nạn khai thác cát lậu trên sông Hậu.
Theo đó, để có thể xử lý các trường hợp khai thác cát lậu, Công an thành phố Cần Thơ sẽ tiến hành kiểm tra toàn bộ hoạt động khai thác.
Vận chuyển cát trên sông thông qua hóa đơn chứng từ.
Với các trường hợp mua bán cát mà không có hóa đơn thì sẽ phối hợp các bên để làm rõ xử lý.
Đồng thời, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ cũng đã chỉ đạo Sở Tài nguyên và Môi trường, Công an cùng các lực lượng chức năng của thành phố.
Cần tăng cường kiểm tra hoạt động khai thác cát lậu trên sông Hậu.
Trong đó, Sở Tài nguyên và Môi trường tăng cường quản lý nhà nước về khai thác cát, còn lực lượng công an tăng cường kiểm tra quản lý trên thực địa.
Tuy nhiên, thành phố Cần Thơ cũng sẽ họp để xem xét lại toàn diện hoạt động khai thác cát trên sông.
Trong đó có việc cân bằng thị trường, không để việc sốt giá cát làm ảnh hưởng đến các dự án đang thi công.
Hệ thống lưới điện truyền tải cao áp được kéo xuyên qua nhiều tỉnh thành suốt từ Bắc vào Nam.
Vào mùa nắng nóng cao điểm năm nay, truyền tải điện Đà Nẵng đã đưa ra nhiều biện pháp để kêu gọi người dân nâng cao ý thức bảo vệ an toàn lưới điện cao áp.
Theo dự báo của Tập đoàn Điện lực Việt Nam, xu hướng truyền tải điện vẫn chủ yếu theo hướng từ miền Bắc, miền Trung vào miền Nam.
Sản lượng truyền tải vào miền Nam là 2,97 tỷ kW.
Chính vì thế, đây sẽ là áp lực không hề nhỏ lên điện lưới truyền tải.
Vào thời điểm mùa khô, thời tiết khu vực miền Trung sẽ trở nên nắng nóng.
Nguy cơ cháy rừng dẫn đến mất an toàn hành lang lưới điện tăng cao hơn cả.
Để bảo đảm an toàn hành lang lưới điện cao áp, các đơn vị truyền tải đã tích cực thực hiện các biện pháp để bảo đảm an toàn hành lang lưới điện cao áp. Là nguồn nơi là truyền tải điện năng lưới điện quốc gia khu vực. Trong đó thì có 3 trạm biến áp, và đặc biệt là trạm biến áp 500 kV Đà Nẵng là một trạm rất là quan trọng, rất là đặc biệt trong lưới điện quốc gia. Hàng năm thì truyền tải điện trên cái đường dây 500 Bắc Nam qua đường hai mạch của đường dây Hà Tĩnh Đà Nẵng thì.
Công suất trần là rất cao, thường thường khoảng là 1.600 MW, có thời điểm lên cao lên cũng lên 1.800 MW. Thì và để truyền tải cho, sau đó truyền tải cho khu miền Trung và truyền tải cho miền Nam qua đường dây Đà Nẵng Thạnh Mỹ cũng như Đà Nẵng Dốc Sỏi Pleiku.
Trong bối cảnh hiện nay, cùng với sự nỗ lực của ngành điện, rất cần sự chung tay của cả cộng đồng để bảo vệ an toàn lưới điện.
góp phần bảo đảm hành lang lưới điện
Tính mạng, tài sản của người dân nói riêng cũng như phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Theo Cục Quản lý Đăng ký Kinh doanh thuộc Bộ Kế hoạch và Đầu tư, trong tháng 4 vừa qua.
Cả nước có thêm 39.580 doanh nghiệp thành lập mới với số vốn đăng ký là trên 369.600 tỷ đồng.
Tăng 14% về số lượng doanh nghiệp và tăng gần 49% về số vốn đăng ký so với cùng kỳ năm ngoái.
Tính cả vốn đăng ký của doanh nghiệp đăng ký thành lập mới và vốn đăng ký tăng thêm của các doanh nghiệp thay đổi tăng vốn.
Tổng số vốn đăng ký bổ sung vào nền kinh tế trong 4 tháng qua là trên 825.300 tỷ đồng.
Tỷ trọng vốn đăng ký bình quân trên một doanh nghiệp trong 4 tháng qua đạt 9,3 tỷ đồng, tăng gần 31% so với cùng kỳ năm ngoái.
Tất cả các vùng đều có số doanh nghiệp đăng ký thành lập mới tăng so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong đó, khu vực Đông Nam.
Bộ có số lượng doanh nghiệp thành lập nhiều nhất với hơn 16.500 doanh nghiệp.
Tiếp đến là đồng bằng sông Hồng, Bắc Trung Bộ và Duyên Hải miền Trung, đồng bằng sông Cửu Long, Trung Du và miền núi phía Bắc, Tây Nguyên.
Trong những năm qua, nguồn vốn vay của Ngân hàng Chính sách Xã hội luôn đồng hành cùng những hộ gia đình chính sách, hộ nghèo, những nông dân thiếu vốn sản xuất.
Chính nhờ nguồn vốn này mà nhiều hộ đã phát triển kinh tế vươn lên khá giả, nhiều gia đình thoát nghèo có thu nhập ổn định.
Trước đây, gia đình anh Đào Thành Trung ở khu 5 xã Tam Thanh, huyện Tân Sơn thuộc diện cận nghèo của xã.
Năm 2013, từ nguồn vốn vay dành cho hộ cận nghèo của Ngân hàng Chính sách và Xã hội huyện.
Gia đình anh Đào Thành Trung đã mạnh dạn đầu tư vào nhà xưởng chế biến chè và chăn nuôi.
Từ đó đã có thu nhập ổn định và tạo thêm việc làm cho người dân địa phương.
Từ năm 2013 thì em cũng gọi là thoát nghèo thì có được sự hỗ trợ của nhà nước cho.
Em vay được 30 triệu vốn cận nghèo thì em đầu tư vào là cái lán xưởng rồi nuôi chăn nuôi.
Tổng thu nhập cả quay chè và chăn nuôi thêm thì vợ chồng tôi thì một tháng thì thu tầm 15 đến 17 triệu.
Thời gian qua, Ngân hàng Chính sách Xã hội tỉnh Phú Thọ đã nâng cao chất lượng giao dịch xã.
Và củng cố chất lượng hoạt động của mạng lưới tổ tiết kiệm.
Góp phần đưa nguồn vốn tín dụng chính sách đến đúng các đối tượng thụ hưởng.
Sử dụng đồng vốn chính sách có hiệu quả trên con đường giảm nghèo bền vững.
Cùng với việc cho vay thì Ngân hàng Chính sách Xã hội tỉnh Phú Thọ cũng tăng cường.
Việc kiểm tra giám sát đối với những đối tượng vay vốn.
Phối hợp với các tổ chức hội đoàn thể, tổ tiết kiệm vay vốn để kiểm tra cái đồng vốn.
Để làm sao để cái đồng vốn sử dụng có hiệu quả, đúng mục đích.
Để phát huy được cái hiệu quả của đồng vốn để đảm bảo an sinh xã hội.
Theo Ngân hàng Chính sách Xã hội tỉnh Phú Thọ, tính đến nay.
Tổng dư nợ tín dụng chính sách trên địa bàn tỉnh đạt trên 3.500 tỷ đồng.
Trong đó, vốn cho đồng bào dân tộc thiểu số vay trên 70 tỷ đồng.
Với hơn 6.700 hộ được vay vốn phát triển sản xuất.
Nguồn vốn này đã trở thành chiếc cần câu đối với những hộ gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Là điểm tựa để nhiều hộ gia đình hiện thực hóa mong ước cải thiện cuộc sống.
Ngay trên mảnh đất quê hương mình.
Nhằm sản xuất ra những sản phẩm đạt chuẩn quốc tế.
Công ty xuất nhập khẩu Phụng Hoàng tại thành phố Cần Thơ vừa đưa vào hoạt động.
Nhà máy sản xuất gạo Phụng Hoàng 3 ứng dụng công nghệ hiện đại của tập đoàn Buller Thụy Sĩ.
Đây là doanh nghiệp đầu tiên của Việt Nam ứng dụng công nghệ này.
Theo Hiệp hội Lương thực Việt Nam, việc ra đời của nhà máy Phụng Hoàng 3.
Là tiền đề về ứng dụng công nghệ cho thành phố Cần Thơ.
Việc đầu tư đồng bộ sẽ giúp doanh nghiệp giảm chi phí trong quá trình vận hành.
Qua đó tăng sức cạnh tranh trên thị trường.
Nhà máy Phụng Hoàng 3 có công suất 500 tấn gạo đạt tiêu chuẩn quốc tế.
Đây là nhà máy sản xuất gạo đầu tiên của Việt Nam.
Ứng dụng những công nghệ hiện đại của tập đoàn Butler Thụy Sĩ trong sản xuất chế biến lúa gạo.
Mọi hoạt động của nhà máy được điều khiển hoàn toàn bằng vi tính.
Với hệ thống nhập lúa tươi công suất 60 tấn một giờ.
Cùng hệ thống máy làm trắng, máy tách sạn, máy làm sạch.
Loại bỏ 95% tạp chất, giúp hạt gạo làm ra đạt tiêu chuẩn xuất khẩu quốc tế.
Hàng năm, Cần Thơ sản xuất gần 240.000 ha lúa, sản lượng lương thực đạt khoảng 1,5 triệu tấn.
Thưa quý vị và các bạn, những năm gần đây khi các cây trồng chủ lực như cà phê, tiêu không có sự ổn định về sản lượng cũng như giá thành.
Nhiều hộ nông dân trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk đã mạnh dạn chuyển đổi cơ cấu cây trồng phù hợp.
Bằng cách trồng sen canh thêm các cây trồng khác, mang lại nguồn thu nhập ổn định cho người nông dân.
Hơn 100 dàn chanh dây chĩu quả được trồng nhờ tận dụng các trụ tiêu mới trồng này đã mang lại cho gia đình ông Nguyễn Đình Hà hơn 10 tấn quả trong vụ thu hoạch vừa rồi.
Hiệu quả kinh tế từ loại cây trồng mới này thậm chí còn cao hơn các cây công nghiệp như cà phê, tiêu.
Hơn nữa, chanh dây trên thị trường đang được giá và được ưa chuộng.
Lợi ích của trồng chanh dây là về kinh tế là cũng cao, nếu mà so với cả là vẫn cao hơn cả đấy.
Từ lúc mà trồng bây giờ mới được mấy tháng thôi mà thu hết một đợt đầu là chắc phải 20-30 tấn rồi đấy.
Còn với ông Lê Xuân Hải, đầu năm 2016, trong một lần đi sang tỉnh Đắk Nông.
Nhìn thấy dàn chanh dây của các hộ dân ven đường, ông đã nảy ra ý định mang giống cây trồng này về trồng thí điểm trong vườn tiêu của gia đình.
Từ 20 cây trồng thí điểm, nay gia đình ông đã có hơn 200 cây chanh.
Chanh dây nhà tôi trồng ban đầu cũng trồng thí điểm thử thấy hiệu quả nó cũng rất là cao.
Kinh tế mang kinh tế cho gia đình. Từ ngày mà có vườn chanh này là được thu, bắt đầu là được thu được thu nhập là.
Gia đình tôi cũng có thu nhập thêm được cái kinh tế ổn vững, thêm được cái cuộc sống ấm no cho gia đình.
Gia đình tôi bây giờ là làm là nó được này, hiệu quả này, thấy kinh tế nó đi lên nhiều.
Thì gia đình tôi đang có mở mang thêm một cái mô hình nữa ở trong khoảng độ vài trăm, 200 trụ nữa, dây nữa.
Để đảm bảo.
Với lại hai là cuộc sống nó lại.
Ấm no càng ngày càng đi lên hơn.
Đối với địa phương thì về mô hình chanh dây đây là một mô hình mới.
Chúng tôi cảm nhận là trồng chanh dây thì sớm thu hoạch.
Mặc dù là cây ngắn ngày mà kéo dài được thời gian khoảng 3 năm, hiệu quả thu nhập cao.
Đây là một loài cây có thể xóa đói giảm nghèo rất chi tốt.
Hiện tại địa phương thì đã rất nhiều mô hình của các hộ dân họ đã trồng, đã cho thu hoạch và đang chuẩn bị thu hoạch.
Chanh dây là loại cây thích hợp với đất đỏ ba gian.
Chi phí đầu vào thấp và không phải chăm bón nhiều.
Bởi thế, nhiều hộ gia đình đã tận dụng trụ tiêu có sẵn để kiếm thêm nguồn thu.
Nhờ vậy, nhiều hộ gia đình đã thoát nghèo và vươn lên làm giàu từ trồng cây chanh dây này.
Trong phần tin quốc tế, Iran EU hợp tác xây trung tâm an toàn hạt nhân.
Liên Hợp Quốc kêu gọi các bên tham chiến ở Nam Sudan nối lại đàm phán hòa bình.
Truyền thông Iran vừa đưa tin, nước này sẽ hợp tác với Liên minh châu Âu EU xây dựng một trung tâm an toàn hạt nhân hiện đại trong tương lai gần.
Động thái trên được đánh giá là sự tuân thủ nghiêm túc của Tehran đối với thỏa thuận hạt nhân lịch sử đạt được với các cường quốc hồi năm 2015.
Phát biểu tại cuộc họp báo chung với Ủy viên.
EU phụ trách năng lượng và khí hậu đang ở thăm Iran.
Người đứng đầu Tổ chức Năng lượng Nguyên tử Iran, ông Ali Akbar Salehi cho biết sẽ mở rộng các dịch vụ cho các nước ở trong khu vực.
Trước đó, hai bên đã ký kết dự án trị giá 2,5 triệu euro nhằm nâng cao năng lực của cơ quan quản lý hạt nhân Iran bằng việc chuẩn bị tiến hành nghiên cứu tính khả thi cho trung tâm an toàn hạt nhân.
Iran và EU sẽ đề ra một kế hoạch 5 năm cho sự hợp tác song phương.
Bên cạnh đó, hai bên cũng sẽ lên kế hoạch xây dựng một lộ trình dựa trên cộng đồng năng lượng nguyên tử châu Âu và sử dụng các cơ sở của tổ chức này trong nghiên cứu và phát triển hạt nhân.
Tiếp tục những diễn biến ở khu vực bán đảo Triều Tiên.
Truyền thông Nhật Bản hôm qua đưa tin, quân đội nước này sẽ điều động tàu sân bay trực thăng Izumo làm nhiệm vụ bảo vệ một tàu hậu cần của Mỹ tiến vào khu vực Tây Thái Bình Dương.
Đây được đánh giá là động thái nhằm bảo đảm an ninh và tránh những sự cố bất ngờ.
Có thể xảy ra trong bối cảnh tình hình khu vực đang gia tăng căng thẳng liên quan tới vấn đề hạt nhân Triều Tiên.
Tàu sân bay trực thăng Izumo là một trong hai tàu chiến lớn nhất của Nhật Bản sẽ bảo vệ tàu hậu cần đang được triển khai nhằm hỗ trợ cho hạm đội tàu chiến Mỹ tại Thái Bình Dương, bao gồm cả tàu sân bay USS Carl Vinson.
Hiện quân đội Nhật Bản đã từ chối bình luận về thông tin trên.
Nếu được xác nhận, đây sẽ là lần đầu tiên Nhật Bản triển khai tàu chiến bảo vệ tàu quân sự của Mỹ.
Kể từ sau khi dự luật quốc phòng nhằm gia tăng quyền sử dụng quân đội của Nhật Bản.
Động thái trên diễn ra trong bối cảnh tình hình trong khu vực liên quan tới vấn đề Triều Tiên vẫn tiếp tục gia tăng căng thẳng.
Hồi đầu tuần, tàu Carl Vinson cũng tham gia một cuộc diễn tập chung cùng với hải quân của Nhật Bản.
Liên quan đến tình hình đầy bất ổn ở Nam Sudan, Liên Hợp Quốc kêu gọi chính phủ và các bên tham chiến ở nước này chấm dứt hành động thù địch và nối lại đàm phán hòa bình. Darfur.
Theo tuyên bố của người phát ngôn Liên Hợp Quốc.
Stefan Dujarric cho biết, tổ chức này bày tỏ quan ngại về tình trạng bạo lực leo thang và cướp đi sinh mạng của nhiều người dân vô tội ở Nam Sudan.
Liên Hợp Quốc cũng kêu gọi các bên tại đây và các nhà hoạt động nhân đạo hợp tác để bảo đảm an ninh, an toàn cho công tác cứu trợ nhân đạo tại quốc gia này.
Bao gồm khu vực dọc bờ tây của sông Nin.
Ông Dujarric nhấn mạnh không thể có giải pháp quân sự cho cuộc khủng hoảng ở Nam Sudan và các bên tham chiến cần trở lại bàn đàm phán.
Cuộc khủng hoảng đói nghèo và bạo lực leo thang đã và đang phá hủy mọi nỗ lực để tái lập hòa bình ở Nam Sudan, bị chiến tranh tàn phá nặng nề.
Đặc biệt là tình trạng giá các mặt hàng thiết yếu tăng mạnh, gia tăng tội phạm, bạo lực, nền kinh tế đang có nguy cơ sụp đổ và nạn đói hoành hành.
Còn tại Thổ Nhĩ Kỳ, các nhà chức trách nước này sa thải thêm gần 4.000 người trong các cơ quan chính phủ.
Đây là đợt sa thải mới nhất liên quan đến cuộc đảo chính bất thành tại nước này hồi tháng 7 năm ngoái.
Trong số 3.974 người bị sa thải, có 1.227 nhân viên thuộc Bộ Tư pháp, 484 học giả và 201 nhân viên Bộ các vấn đề tôn giáo, hơn 1.000 người làm việc cho quân đội.
Tất cả những người bị sa thải đều bị nghi ngờ có liên quan đến các tổ chức khủng bố và các nhóm đe dọa đến an ninh quốc gia.
Đây là lần thứ hai kể từ sau cuộc trưng cầu ý dân vừa qua, Thổ Nhĩ Kỳ tiến hành một đợt sa thải quy mô lớn.
Kể từ sau vụ đảo chính, chính quyền Thổ Nhĩ Kỳ đã sa thải khoảng 120.000 người, bắt giữ hơn 40.000 người.
Chính quyền Ankara cũng kéo dài tình trạng khẩn cấp thêm 3 tháng nhằm bảo đảm an ninh sau khi giành chiến thắng trong cuộc trưng cầu ý dân về cải cách hiến pháp.
Trong khi đó, tại Italy, Đảng Dân Chủ PD Trung tả cầm quyền đã tiến hành bỏ phiếu bầu lãnh đạo đảng.
Ứng cử viên giành thắng lợi sẽ trở thành đại diện đảng cầm quyền tranh cử thủ tướng trong cuộc tổng tuyển cử dự kiến diễn ra vào tháng 2 năm 2018.
Ba ứng cử viên trong cuộc bầu chọn này là cựu thủ tướng Matteo Renzi.
Bộ trưởng Tư pháp đương nhiệm Andrea Orlando và Chủ tịch vùng Puglia Michele Emiliano.
Trong khi đó, ông Renzi được cho là đang có lợi thế nhiều nhất khi cuộc thăm dò dư luận mới đây cho thấy ông có thể giành được gần 60% số phiếu.
Theo sau là Bộ trưởng Orlando với khoảng 15%, trong khi Chủ tịch vùng Puglia Emiliano chỉ giành được 8%.
Các điểm bỏ phiếu của Đảng Dân Chủ Trung tả được mở cửa từ 8 giờ sáng và sẽ đóng cửa vào lúc 20 giờ cùng ngày.
Giới phân tích nhận định rằng.
Mặc dù ông Renzi hiện vẫn đang giành được tỷ lệ ủng hộ khá cao trong đảng.
Nhưng nỗ lực quay lại chính trường của ông cũng đang vấp phải một số trở ngại liên quan đến tham nhũng.
Chủ tịch Liên đoàn bóng đá thế giới FIFA Gianni Infantino vừa có chuyến thăm đầu tiên tới Cuba, gặp gỡ với những quan chức thể thao của nước này.
Cuba là điểm dừng chân đầu tiên của Chủ tịch FIFA trong loạt chuyến thăm các nước Mỹ Latin.
Chủ tịch Ủy ban Olympic Cuba và Phó Chủ tịch Học viện Thể thao Quốc gia Cuba đã cùng với.
FIFA Infantino tới thăm sân vận động La Pola, nơi vừa được lắp đặt một sân bóng đá nhân tạo thông qua tài trợ từ chương trình Goal của FIFA.
Ông Infantino đá quả bóng danh dự để bắt đầu một trận đấu ở sân vận động.
Sau trận đấu, ông cho biết FIFA hỗ trợ sự phát triển của bóng đá Cuba và sẽ gửi những huấn luyện viên đến đảo quốc này.
Ông ca ngợi đam mê và tài năng thể thao của người dân Cuba, đồng thời bày tỏ hy vọng bóng đá Cuba sẽ nâng tầm.
Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin thời sự của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Chúc quý vị và các bạn có một ngày nghỉ vui vẻ và hạnh phúc bên gia đình.
Kính chào và hẹn gặp lại.